Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online của truyền hình Công an Nhân dân.
Theo quyết định ký ngày 30 tháng 8 năm 2022 của Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc.
Thì hôm nay mùng 1 tháng 9, 2.434 phạm nhân đang chấp hành án phạt tù.
Và ba người đang được tạm đình chỉ chấp hành án phạt tù.
Một người đang được hoãn chấp hành án phạt tù.
Sẽ được hưởng đặc xá tha tù trước thời hạn.
Sáng nay, trại tạm giam Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã tổ chức công bố quyết định của Chủ tịch nước.
Về việc đặc xá tha tù trước thời hạn cho người bị kết án phạt tù có thời hạn, tù chung thân.
Dịp mùng 2 tháng 9 năm nay, có 8 phạm nhân đang chấp hành án phạt tù tại đơn vị này.
Được đặc xá tha tù trước thời hạn.
Trại giam Xuân Hà đóng chân trên địa bàn xã Lưu Vĩnh Sơn, huyện Thạch Hà, tỉnh Hà Tĩnh.
Cũng đã tổ chức lễ công bố quyết định đặc xá năm 2022 của Chủ tịch nước.
Cho 25 phạm nhân.
Đủ điều kiện đặc xá.
Tại lễ công bố, những người được đặc xá cũng đã được trao quyết định chứng nhận đặc xá.
Và trao căn cước công dân để làm hành trang cho họ.
Thuận lợi ngay khi trở về địa phương, tái hòa nhập cộng đồng.
Cũng trong sáng nay, Công an tỉnh Quảng Nam đã tổ chức lễ công bố quyết định đặc xá.
Của Chủ tịch nước năm 2022 cho 6 phạm nhân đang chấp hành án phạt tù.
Tại trại tạm giam công an tỉnh.
Sau lễ công bố, cán bộ trại giam công an tỉnh đã hoàn tất các thủ tục cần thiết.
Để các phạm nhân trở về địa phương trình diện khai báo.
Từng bước tái hòa nhập cộng đồng và ổn định cuộc sống.
Thông tin về phiên tòa xét xử vụ án mua bán sử dụng ma túy.
Tại Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1.
Trưa ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đưa ra phán quyết sơ thẩm.
Đối với 10 bị cáo trong vụ tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Xảy ra tại Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1.
Trong đó có hai bị cáo bị xử tử hình.
Hội đồng xét xử cũng kiến nghị Công an Hà Nội tiếp tục điều tra sai phạm.
Nếu có của một số lãnh đạo, cán bộ Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1.
Tại thời điểm để xảy ra vụ án, tránh bỏ lọt tội phạm.
Theo hồ sơ vụ án, cuối năm 2018, Nguyễn Xuân Quý không mắc bệnh tâm thần.
Nhưng bị bắt buộc chữa bệnh tại Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1.
Năm 2020, Quý lợi dụng sơ hở của nhân viên y tế, đánh một chìa khóa riêng.
Để tự do đưa người lạ vào nơi điều trị nhằm mua bán tổ chức sử dụng ma túy.
Bị cáo còn cải tạo căn phòng ở bệnh viện, lắp hệ thống loa công suất lớn.
Đèn nháy và bàn DJ để tổ chức bay lắc.
Hội đồng xét xử tuyên phạt Nguyễn Xuân Quý, 39 tuổi, ở huyện Thanh Trì.
Tổng hợp mức án tử hình về các tội mua bán trái phép chất ma túy.
Tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Bị cáo Nguyễn Văn Ngọc cũng lĩnh án tử hình về hai tội.
Mua bán và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Trong hai ngày 30 và 31 tháng 8, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã mở phiên sơ thẩm.
Xét xử Đinh Hồng Hải, trú tại quận 1 về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đã dùng sổ đỏ ở khu nhà ở phường Bình An, quận 2.
Bán cho các hộ dân để đảm bảo các khoản vay.
Chiếm đoạt của một doanh nghiệp và 5 cá nhân hơn 264 tỷ đồng.
Theo cáo trạng, công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại xây dựng kinh doanh nhà Tân Hồng Uy.
Được Sở Kế hoạch và Đầu tư tp hcm cấp giấy chứng nhận đăng ký kinh doanh lần đầu.
Ngày 11 tháng 1 năm 1999, người đại diện theo pháp luật công ty là Đinh Hồng Hải.
Làm giám đốc.
Ngày 30 tháng 6 năm 2004, Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh có quyết định số 3195 trên QĐ-UV.
Giao 14.753,66 m² đất cho công ty Tân Hồng Uy để đầu tư xây dựng khu nhà ở.
phường Bình An, quận 2, tp hcm.
Công ty Tân Hồng Uy đã đầu tư xây dựng xong cơ sở hạ tầng và ký hợp đồng.
Chuyển nhượng hết 41 lô đất cho 31 hộ dân, đã thu tiền từ 90 đến 100% giá trị hợp đồng.
Tổng số tiền đã thu là 32,6 tỷ đồng.
Sau đó, ngày 11 tháng 10 năm 2005 và 17 tháng 10 năm 2011, Sở Tài nguyên Môi trường Tp Hcm.
Đã cấp 17 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất đứng tên công ty Tân Hồng Uy.
Với 41 lô biệt thự nhà liền kề. Đến nay có.
Trên 41 lô đã được người dân xây nhà theo cấp phép.
Sở Xây dựng đã cấp 7 giấy chứng nhận quyền sở hữu nhà cho 10 lô đất và đứng tên công ty Tân Hồng Uy.
Lợi dụng việc 41 lô đất được cấp 17 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất mang tên công ty Tân Hồng Uy.
Đinh Hồng Hải đã làm giả và sử dụng nghị quyết, biên bản họp hội đồng thành viên công ty Tân Hồng Uy.
Và 34 lô đất thuộc 15 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất mang tên công ty Tân Hồng Uy.
Để thế chấp bảo đảm các khoản vay của mình.
Qua đó chiếm đoạt tiền cho vay của công ty cổ phần Ochan miền Nam.
Và năm cá nhân với tổng số tiền 264,5 tỷ đồng.
Theo kế hoạch thì phiên tòa trên sẽ được tiếp tục xét xử vào ngày 5 tháng.
Chương trình tiếp tục với những tin tức đáng chú ý khác.
Công an huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai cho biết đơn vị vừa bắt đối tượng Nguyễn Phúc Lĩnh.
Tuổi, chú tỉnh Đồng Nai để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Mâu thuẫn nên năm 2020, anh Nguyễn Văn Thái, 43 tuổi, chú tỉnh Đồng Nai và vợ ly hôn.
Sau khi ly hôn, vợ Thái có quan hệ tình cảm với Lĩnh.
Thời gian gần đây, vợ chồng anh Thái quay lại sống chung với nhau như vợ chồng.
Nên Lĩnh không đồng ý, thường xuyên đe dọa anh Thái và vợ.
Đến ngày 26 tháng 7, Lĩnh lẻn vào nhà anh Thái ở xã Hưng Lộc, huyện Thống Nhất.
Dùng dao đâm anh Thái trọng thương rồi bỏ trốn nhưng bị lực lượng công an bắt giữ.
phòng cảnh sát hình sự công an huyện thống nhất
Cảnh sát hình sự công an tỉnh Tiền Giang cho biết qua tiến hành kiểm tra.
Phát hiện hai đối tượng gồm Nguyễn Thị Lương và Nguyễn Mỹ Phước.
Cùng chú tại tỉnh Nghệ An có hành vi cho vay lãi nặng.
Qua kiểm tra, lực lượng làm nhiệm vụ thu giữ tang vật gồm 3 thẻ cho vay.
Hai hợp đồng cho vay 2 triệu đồng, một dao bấm và một số tăng vật khác có liên quan.
Bước đầu làm việc, hai đối tượng khai nhận hành vi cho vay lãi nặng.
Trên địa bàn tỉnh Long An và huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang.
Với lãi suất là 30% một tháng.
Trước đó vào ngày 24 tháng 8, cũng trên địa bàn huyện Châu Thành.
Lực lượng công an đã tiến hành kiểm tra và làm việc với Võ Văn Màu, chú tỉnh Long An.
Về hành vi cho vay lãi nặng.
Đối tượng Màu thừa nhận đã cho 10 người vay tiền từ 1 triệu đồng đến 15 triệu đồng.
Lãi suất 30% một tháng.
Thưa quý vị, một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa xe ô tô tải và xe máy đã.
Trên quốc lộ 20 đoạn qua xã Gia Hiệp, huyện Di Linh, tỉnh Lâm Đồng.
Khiến cho hai phụ nữ tử vong tại chỗ.
Khoảng 14 h ngày 31 tháng 8, tại đèo Phú Hiệp, xã Gia Hiệp.
Chiếc xe tải biển số 49C 23671 do tài xế Hoàng Tấn Phong.
Đến khúc cua trên đèo Phú Hiệp thì bị mất lái, lật nghiêng xuống đường.
Khi lật nghiêng, chiếc xe tải đã đè trúng xe máy.
Do chị Đinh Thị Thanh Tuyền điều khiển chở theo bà Vi Thị Kim Ngọc cùng.
Xã Tam Bố, huyện Di Linh đang đi theo chiều ngược lại.
Hậu quả là hai nạn nhân tử vong tại chỗ.
Chiếc xe tải hư hỏng nằm lật nghiêng bên đường.
Thưa quý vị và các bạn, hôm nay là ngày đầu nghỉ lễ dài ngày.
Dịp nghỉ lễ mùng 2 tháng 9.
Và trong sáng ngày hôm nay thì lưu lượng phương tiện tiếp tục gia tăng.
Do người dân về quê nghỉ lễ dẫn đến ùn tắc tại các cửa ngõ ra vào thủ đô.
Ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân.
Ngay đầu giờ sáng, do cơn mưa to bất chợt.
Khiến các tuyến đường cửa ngõ phía nam của thủ đô ùn tắc.
Dự báo trước tình hình người dân về quê nghỉ lễ tiếp tục tăng cao trong ngày hôm nay.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã bố trí các chốt trực.
Điều tiết phân luồng từ xa, đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên tuyến.
Do cái sự việc là sáng ngày hôm nay trời mưa thì.
Ban chỉ huy đội cũng đã cắt cử cán bộ.
100%.
Cán bộ chiến sĩ sáng ngày hôm nay cũng đã có mặt ở các địa điểm.
Thường xuyên xảy ra ngập úng.
Cũng như là khi mà trời mưa thì lưu lượng giao thông di chuyển chậm.
Cũng đã có cán bộ chiến sĩ ở đấy để phân luồng từ xa.
Tại các bến xe, do người dân chủ động về từ chiều hôm qua.
Nên lượng phương tiện và hành khách cũng ít hơn.
Nhiều nhà xe thừa trống ghế.
Sau khi mọi hoạt động trở lại bình thường trong trạng thái bình thường mới thì.
Thói quen đi lại của người dân cũng đã thay đổi.
Thứ hai là các lượt xe ghép, xe limousine và xe đồng trá hình xuất hiện quá nhiều.
Nên đã ảnh hưởng rất lớn đến hoạt động vận tải hành khách liên tỉnh.
Nhìn chung, ùn tắc chỉ xảy ra tại các tuyến đường cửa ngõ của thủ đô.
Còn các tuyến đường ngày thường ùn tắc vào giờ cao điểm.
Trong buổi sáng nay lại thông thoáng.